Trong vụ án này có 29 bị can bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đề nghị truy tố với hai tội danh là giết người và chống người thi hành công vụ.
Đây là vụ án hình sự đặc biệt nghiêm trọng, các đối tượng trong vụ án thể hiện sự coi thường pháp luật, bất chấp hòa giải đối thoại của chính quyền các cấp, tìm mọi cách để chống đối và chuẩn bị lựu đạn, vũ khí tự chế.
Đỉnh điểm là đã chủ động tấn công lực lượng chức năng khi triển khai phương án để bảo vệ lực lượng quân đội, xây dựng tường rào bảo vệ sân bay Miếu Môn.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội, dù biết rõ nguồn gốc đất ở cánh Đồng Xanh, xã Đồng Tâm là đất quốc phòng.
Nhưng từ năm 2013, đối tượng Lê Đình Kình, sinh năm 1936, ở thôn Hoành đã cùng các bị can khác lập tổ đồng thuận với mục đích chiếm lại đất Đồng Sinh để chia nhau.
Để thực hiện mục đích này, các bị can trong nhóm chủ mưu cầm đầu đã lợi dụng sự thiếu hiểu biết của một bộ phận người dân trong xã để lôi kéo, kích động khiếu kiện về việc quản lý sử dụng đất của chính quyền các cấp.
Đồng thời hứa hẹn ai tham gia tổ đồng thuận thì khi đòi được đất sẽ được chia đất theo nhân khẩu.
Ông Kình là hứa hẹn với người dân, bảo là đất ở trên đấy là bán mỗi một mét vuông là được 6 triệu.
Thì bây giờ nếu mà cứ đi mà đất là của mình, nếu đòi được thì là mỗi người là được khoảng độ 24 mét là giá trị là hơn 1 tỷ đấy.
Thì ông nói thế, còn nếu ai mà không đi, không ấy là không được chia đất.
Thì ông nói thế.
Thì nói thế, thế còn thì chúng tôi thì cũng là người dân thì chúng tôi không biết gì.
Thì cũng cứ tưởng.
Ông Kình là cũng ngày đấy là cũng làm cán bộ thì ông biết đất thì chúng tôi theo thôi.
Từ những năm trước là ông Kình trong tổ đồng thuận đấy là những cái năm mà tranh đấu giữa đất này này 80 đấy là ông đang đương thời thì bọn em cứ tin vào ông đấy là ông đang đương thời thì ông biết rõ nguồn gốc của đất.
Thế nên là bọn em cứ tin vào đấy, bọn em theo.
Em thì do thiếu hiểu biết nên lúc đấy chúng em chỉ lo mất đất nên là ông Kình với anh Công anh nói thế bọn em cứ thế là theo.
Em không hiểu là phạm pháp với ấy đấy, em bị lôi kéo nên là em bị dính vào pháp luật.
Từ năm 2013 đến năm 2019, các bị can chủ mưu cầm đầu đã có nhiều hoạt động lôi kéo, kích động, chống phá, làm tê liệt chính quyền cơ sở.
Thậm chí, vào tháng 4 năm 2017, các đối tượng trong nhóm Đồng Thuận đã bắt giữ 38 cán bộ chiến sĩ công an để gây áp lực với chính quyền.
Đáng chú ý, vào tháng 4 năm.
Năm 2019, sau khi Thanh tra Chính phủ ban hành thông báo nêu rõ kết luận thanh tra của thành phố Hà Nội là phù hợp với quy định của pháp luật, đảm bảo tính chính xác, tiếp tục khẳng định nguồn gốc đất Đồng Sênh là đất quốc phòng.
Các đối tượng trong tổ đồng thuận tiếp tục thực hiện hàng loạt các hành vi vi phạm pháp luật nhằm chống đối lực lượng chức năng nếu về cưỡng chế, thu hồi đất tại Đồng Xanh.
Từ tháng 11 năm 2019, chúng bàn bạc lên kế hoạch, phân công nhiệm vụ cụ thể từng người, vận động một số người dân đóng góp tiền để mua lựu đạn, xăng để làm bom xăng, bình ga, pháo nổ, tuyếp sắt có gắn dao bầu, tích trữ gạch đá.
Tất cả các loại vũ khí, hung khí này được tập trung về nhà đối tượng Lê Đình Kình, Lê Đình Hợi và Lê Đình Chức nhằm mục đích tấn công, tiêu diệt lực lượng công an khi đến làm nhiệm vụ. Giữ cho đến cùng.
Chúng tôi hứa nếu không diệt từ 300 đến 500 thằng, chúng tôi sẽ không nhìn thấy đồng bào cả nước nữa.
Đây là quyết tâm của người Đồng Tâm. Đấy. Lần này là chúng không chết tôi thì chúng cũng phải nổ tan xác.
Lê Đình Công với anh Tuyển lên nhà thì tất cả là đưa tiền cho em là hai lần là được 31 triệu.
Nếu có thiếu tiền thì gia đình nhà em với nhà Tiến Vượng đóng vào thêm.
Thì hai anh bảo là chú biết ở chỗ nào mua lựu đạn có nhiều thì hỏi anh mua được 10 quả.
Anh vận động là mua lấy một ít xăng, mỗi nhà của làng lấy một ít bom xăng.
Và em cũng đã theo lời chỉ đạo của anh Công để mua, cũng em đóng cũng được.
Có 16, 17 chai xăng gì đấy, em cũng lâu rồi em không nhớ.
Thì ông em có bảo em là đưa cho em tiền, đưa cho em 500, bảo em là đi mua cho ông mấy chục con dao về.
Thì em đi ra ngoài Ba Thái mua về thì em để dưới nhà ngang ấy.
Thì ông em bảo cầm xuống dưới nhà Hòa đấy, bảo Hàn tiếp vào đấy cho.
Em cầm dùng để em bảo anh Hòa hàn tiếp cho em.
Đấy, còn về chuẩn bị dao.
Có Nguyễn Văn Tuyển nhờ Tuyển Cụt đấy, thì nhờ em đi chở mấy cái, đi lấy một số 10 cái chai về.
Xong rồi anh Công có bảo mấy người đi nhặt đá, đất đá.
Xong rồi em có tham gia cắt rẻ làm nút chai, thì sau biết là làm rẻ nút chai bom xăng ạ. Rạng sáng ngày 9.
Tháng 1 năm 2020, theo kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự tại xã Đồng Tâm.
Của Công an thành phố Hà Nội, lực lượng công an triển khai vào thôn Hoành để bảo vệ an toàn cho lực lượng tham gia xây dựng tường rào bảo vệ sân bay Miếu Môn.
Bảo vệ trụ sở Đảng ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân xã, tài sản, tính mạng của nhân dân, nhà riêng của các đồng chí lãnh đạo chủ chốt và đảng viên quần chúng tốt.
Khi lực lượng công an đến cổng thôn Hoành, bị can Bùi Văn Niên, Lê Đình Quân đã báo động bằng kẻng, bị can Lê Đình Uy, Nguyễn Quốc Tiến bắn pháo hiệu và bắn pháo về phía lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Trước sự ngông cuồng của các đối tượng, lực lượng chức năng đã sử dụng loa phóng thanh kêu gọi chấm dứt ngay hành vi vi phạm và đầu thú.
Tuy nhiên, các đối tượng vẫn chủ động sử dụng lựu đạn, bom xăng, gạch đá, dao phóng.
Quyết liệt tấn công từ mái nhà của Lê Đình Kình, Lê Đình Hợi và Lê Đình Chức. Hành vi manh động của các đối tượng đã khiến 3 chiến sĩ công an hy sinh. Lực lượng chức năng đã tổ chức.
Hành vi thứ hai là hành vi tổ chức chuẩn bị các hung khí, vũ khí, vật liệu nổ, chất nổ, chất cháy.
Và trực tiếp thành lập cái tổ quyết tử thể hiện cái tính quyết liệt chống đối đến cùng.
Hành vi thứ ba là trực tiếp thực hiện các hành vi phạm tội đặc biệt nguy hiểm.
Như hành vi ném lựu đạn, ném bom xăng, tấn công lực lượng chức năng khi lực lượng chức năng về làm nhiệm vụ.

Đông đảo nhân dân cả nước tin tưởng sẽ có những bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Dành cho các bị can trong vụ án.
Bản án này chắc chắn sẽ là hồi chuông cảnh tỉnh cho mỗi người dân.
Hãy sống và làm việc theo tinh thần thượng tôn pháp luật.